Nâng cao năng lực thực thi hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EVFTA.
Là sự hỗ trợ quý báu để chúng ta học hỏi và cùng trao đổi hợp tác với các đối tác Liên minh châu Âu EU.
Nhằm thực thi EVFTA theo cách hai bên cùng thắng.
Chính phủ đã có kế hoạch hành động với 5 nhóm nhiệm vụ, gồm 41 nhiệm vụ cụ thể cho các bộ ngành địa phương và doanh nghiệp.
Do vậy, các bộ ngành địa phương cần chủ động và tích cực hành động hơn nữa trong việc triển khai kế hoạch thực thi EVFTA.
Đó là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị trực tuyến triển khai kế hoạch thực thi EVFTA diễn ra vào sáng nay.
Nhấn mạnh một số nội dung hướng vào cơ hội và hành động khi lưu thông trên cao tốc EVFTA, Thủ tướng nêu rõ.
Chúng ta có một niềm tin, không phải hôm nay chúng ta mới tham gia EVFTA mà chúng ta đã có 13 FTA đang thực thi.
Trong đó có hai hiệp định với nội dung rất mới, đó là CPTPP và EVFTA.
Đây là những hiệp định thế hệ mới và mở ra nhiều cơ hội lớn cho Việt Nam và các đối tác có liên quan.
Cơ hội đã có, đường cao tốc đã mở để vượt lên, vượt qua thách thức, nhất là thách thức suy giảm kinh tế rất khó khăn hiện nay.
Thực hiện khát vọng giàu mạnh, chúng ta phải có quyết tâm cao hơn nữa.
Thay đổi tư duy.
Phải hành động mạnh mẽ, hành động quyết liệt và sáng tạo hơn nữa để đạt hiệu quả cao hơn.
Đó là một cái tinh thần hướng tới mục tiêu nâng tầm trình độ và phát triển của doanh nghiệp và cả nền kinh tế.
Khi mà các doanh nghiệp Việt Nam được chơi và tiến tới được đua với những tập đoàn, những doanh nghiệp lớn phát triển cao của EU.
Thủ tướng nêu rõ, chính phủ đã có kế hoạch hành động với 5 nhóm nhiệm vụ, gồm 41 nhiệm vụ cụ thể cho các bộ, ngành địa phương và doanh nghiệp.
Thủ tướng yêu cầu các bộ, ngành địa phương cần chủ động và tích cực hành động hơn nữa trong việc triển khai kế hoạch thực thi EVFTA.
Chủ trương một thì biện pháp thực hiện phải là 10.
Đặc biệt, phải thực hiện chủ trương cách đánh giá kết quả thực hiện để rút kinh nghiệm thực thi tốt hơn.
Thủ tướng yêu cầu các bộ trưởng, chủ tịch Ủy ban.
Dân của 63 tỉnh, thành phố trong cả nước phải trực tiếp chỉ đạo, ưu tiên triển khai thực thi EVFTA một cách hiệu quả.
Trong hành động của các bộ, các ngành và các địa phương.
Cần tăng cường phối hợp, tránh cái việc quyền anh quyền tôi, mà phải đặt lợi ích quốc gia lên cao nhất.
Chương trình hành động và kế hoạch của Chính phủ đã nêu.
Bộ Công Thương phải là cơ quan đầu mối, là nhạc trưởng.
Điều phối các nỗ lực thực thi EVFTA, tránh dàn trải phân tán nguồn lực.
Bảo đảm sự thống nhất trong quá trình áp dụng và triển khai hiệu quả các cam kết theo hiệp định.
Điều quan trọng là chúng ta hình thành các quy hoạch phát triển gắn với hệ thống kết cấu hạ tầng.
Là yêu cầu cơ bản cho đầu tư hợp tác thành công của các doanh nghiệp.
Cần đặc biệt chú trọng khâu đào tạo nguồn nhân lực về quản lý nhà nước trong hội nhập quốc tế.
Đây là điểm nghẽn của chúng ta.
Mà muốn giải quyết căn cơ phải có cách làm đào tạo bài bản theo thời gian.
Thủ tướng yêu cầu tiếp tục cải cách thể chế tốt hơn nữa để phục vụ cho sự phát triển bền vững của đất nước.
Cũng như phát triển quan hệ bền vững Việt Nam EU, nhất là thực thi tốt hiệp định EVFTA.
Đi liền với đó phải đẩy mạnh công tác truyền thông, không chỉ phổ biến các thông tin chung chung.
Mà phải nâng cao nhận thức về các thách thức, cơ hội của EVFTA, đặc biệt là các hướng dẫn cụ thể.
Phù hợp với yêu cầu của từng đối tượng, hiệp hội doanh nghiệp, ngành hàng.
Thông qua các hình thức trực tuyến để tiếp cận được nhiều doanh nghiệp hơn.
Bảo đảm thiết thực hiệu quả, các doanh nghiệp phải có sự hợp tác, học hỏi kinh nghiệm của nhau.
Phải liên kết chuỗi vì riêng rẽ từng doanh nghiệp khó có đủ sức mạnh cạnh tranh.
Không tận dụng được hiệu quả cơ hội mang lại từ evfta.